Mời quý vị và các bạn theo dõi tổng hợp sau đây của chúng tôi. Đường sắt Bắc Nam là tuyến đường sắt bắt đầu từ thủ đô Hà Nội và kết thúc tại thành phố Hồ Chí Minh, được Pháp xây dựng và hoàn thành năm 1936.
Hiện đây được đánh giá là tuyến đường sắt có tốc độ lưu thông thuộc hàng thấp nhất thế giới.
Do chạy qua nhiều đô thị đông dân cư, qua nhiều đèo dốc, giao cắt với nhiều đường bộ và kiểu đường đơn, khổ đường hẹp.
Cuối năm 2018, Bộ Giao thông Vận tải đã trình Thủ tướng báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam.
Theo phương án của Bộ Giao thông Vận tải, tuyến đường sắt tốc độ cao Bắc Nam.
Sẽ có chiều dài hơn 1.500 km và đi qua 20 tỉnh thành, có đường sắt đôi, khổ dây 1,4 m.
Tổng mức đầu tư 1,34 triệu tỷ đồng, tương đương 58,71 tỷ đô la Mỹ. Tốc độ thiết kế tàu chạy 350 km một giờ, tốc độ khai thác 320 km.
Tuy nhiên, vừa qua trong văn bản gửi Thủ tướng về phương án thực hiện dự án đường sắt cao tốc trục Bắc Nam.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đưa ra phương án với tổng vốn đầu tư dự án này.
Chỉ khoảng 26 tỷ đô la Mỹ, thấp hơn một nửa so với phương án Bộ Giao thông Vận tải đưa ra trước đó.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, từ kinh nghiệm của Đức, Hà Lan.
Phương án đầu tư đường sắt tốc độ cao Bắc Nam có tốc độ tối đa 200 km một giờ là phù hợp, giảm chi phí đầu tư xã hội.
Ngoài ra, báo cáo của Bộ nêu rõ, việc đầu tư dự án đường sắt tốc độ cao 350 km một giờ.
Chỉ để chở khách mà không phục vụ vận tải hàng hóa là quá dư thừa và lãng phí. Thực tế đối.
Với Việt Nam, việc phát triển đường sắt tốc độ cao vẫn còn đang ở giai đoạn nghiên cứu tiền khả thi.
Kinh nghiệm về khai thác vận hành đường sắt điện khí hóa vẫn chỉ là con số 0.
Tuy nhiên, là một quốc gia có định hướng trở thành nền kinh tế hiện đại, phát triển mạnh mẽ.
Đây là dịp để chúng ta có thêm nhiều thông tin.
Góp phần có thể đưa ra được quyết sách về một loại hình vận tải quan trọng của Việt Nam.
Với tàu với tốc độ là 350 km một giờ và chỉ chở khách.
Trong khi đó thì chúng ta thấy là Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Thì đưa ra phương án cái báo cáo thẩm định dự án.
Là sẽ đưa ra một cái phương án là chỉ có 26 tỷ đô la thôi.
Ý kiến của các ông về vấn đề này như nào?
Tại sao nó có sự khác nhau như thế?
Cái điều thứ nhất là không phải mình cứ thích.
Rất đơn giản là nếu mà tôi thích cái nhà tôi.
Thì chắc là phải là một cái nhà lầu rất là đẹp.
Ô tô rất là đẹp.
Mọi thứ rất là hoành tráng.
Thế nhưng mà đằng sau ấy là câu chuyện.
Tôi làm ấy về mục đích gì?
Hay nói khác là hiệu quả đến đâu.
Và cái khả năng tài chính tôi như thế nào.
Các nguồn lực tôi bị giới hạn như thế nào.
Chưa kể là các cái đòi hỏi.
Của cái môi trường xung quanh tôi.
Nói một cách rất là đơn giản.
Cho nên là vấn đề không phải là thích.
Và thậm chí không phải là muốn.
Mà như tôi đã nói, đây là một cái dự án lớn.
Phải rất kỹ lưỡng.
Tôi nói một cách mạnh mẽ thì như thế này.
Đây không chỉ là đại dự án.
Đây là siêu dự án.
Hàng chục tỷ đô.
Dù là phương án nào.
Mà đã là siêu dự án ấy.
Mà lại gắn với.
Dù là có PPP.
Tức là hợp tác công tư.
Dù là có xã hội hóa hay là huy động tư nhân.
Thì xem chừng.
Tất cả các phương án đều cần sự.
Thế mà đã là siêu dự án ấy.
Siêu minh bạch này.
Siêu giải trình này.
Siêu trách nhiệm này.
Rất nhiều cái siêu đấy.
Để thấy rằng là.
Và tôi chỉ lấy một việc nhỏ thôi.
Những cái mà chúng ta đang tranh luận ấy,
Đấy mới là những nghiên cứu tiền khả thi.
Chứ chưa phải là nghiên cứu khả thi.
Mà với một cái siêu dự án như này.
Thì riêng chi phí để cho nghiên cứu khả thi.
Thôi thì cũng đã là rất lớn.
Cái quan trọng.
Của những đề xuất.
Hay là những tranh luận ấy.
Cái tốt nhất tôi lại cho không phải.
Là đa số ai.
Ủng hộ phương án này.
Hay đa số ai.
Ủng hộ phương án kia.
Mà cái hay nhất ở đây là gì?
Qua các cái tranh luận ấy.
Dù có thể còn ở mức cảm tính.
Bởi vì chúng ta chưa có những thông số.
Và chưa được xem cái bản nghiên cứu.
Tiền khả thi khả thi đầy đủ.
Thế nhưng mà nó gợi ý cho chúng ta.
Về mặt phương án.
Về mặt nhìn nhận.
Các ràng buộc.
Và thậm chí đằng sau đấy.
Là các rủi ro.
Xin cảm ơn ông Võ Trí Thành.
Xin mời tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Tốc độ khác nhau thì đương nhiên là các cái yêu cầu kỹ thuật.
Và do đó là chi phí khác nhau.
Rồi nó tạo ra những cái khác biệt.
Về mặt giá cả, chi phí.
Thì đây như là yếu tố thứ nhất.
Yếu tố thứ hai nó phụ thuộc vào.

Là cái tiến độ thực hiện.
Nếu anh xử lý một lúc.
Xây dựng một lúc cả 1.500 km.
Thì nó khác với cái việc.
Anh xây dựng hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 thì nối đoạn này đoạn kia.
Rồi sau đó mới nối tất cả với nhau.
Thì như vậy là cái tiến độ giải ngân nó sẽ khác nhau.
Và do đó các chi phí nó sẽ khác nhau.
Một yêu cầu thứ ba nữa là vấn đề là phụ thuộc vào.
Cái công năng của cái tuyến đường đó.
Anh chở khách hay là anh chở cả hàng.
Hai cái này cũng sẽ khác nhau.
Bởi vì yêu cầu chở khách thì nó khác.
Yêu cầu chở cả khách cả hàng nó cũng khác.
Như vậy có thể nói là ba yếu tố đó nó là quyết định.
Cái đặc trưng của hai cái phương án mà.
Mà hai bộ đưa ra.
Rất tiếc là cho đến nay cả anh Thành, cả tôi của chúng ta đó.
Đều chưa nhìn nhận những cái phương án này.
Trên văn bản giấy tờ để có thể có được.
Những cái đánh giá nó toàn diện hơn.
Nhưng mà rõ ràng ba yếu tố kia là rất quyết định.
Đấy là chưa kể, chúng ta còn tính tới yếu tố nữa.
Đó là ví dụ như anh nguồn vốn ở đâu?
Nếu mà vốn của tư nhân thì cái chi phí nó khác.
Nguồn vốn của nhà nước nó khác.
Mà nhà nước, nếu nhà nước có sẵn thì nó khác.
Mà đi vay nó cũng khác.
Mà đi vay nó cũng khác nhau nữa.
Tức là anh vay với ODA.
Ưu đãi nó khác và vay thương mại nó lại khác.
Cho nên có thể nói là các cái mức độ chi phí khác nhau.
Nó phụ thuộc vào rất nhiều cái yếu tố.
Nhưng mà theo các ông ấy.
Thì Việt Nam hiện nay trong thời điểm này.
Có cần đường sắt cao tốc hay không?
Có lẽ tôi cảm nhận là cần.
Đồng thời cái cần ấy.
trong năm bảy mười năm
Để mà tính toán phương án ấy.
Thì nó vẫn phải gắn với phát triển.
Các cái loại hình giao thông vận tải khác.
Cái lý do.
Là Việt Nam để tự quyết.
Mà đi đến làm.
Đi lên làm mà ngay cả giai đoạn đầu thôi ấy.
Để mà nó thực sự là.
Hiện thực hóa được câu chuyện.
Chuyển từ A đến B.
Mà có tính thương mại.
Ví dụ như đường sắt.
Thì chắc là cả hai phương án như ta thấy là.
Mất độ trên dưới 10 năm rồi.
Thì từ nay đến 10 năm ấy thì.
Cái nhu cầu nó vẫn phát triển.
Nó đặt ra bài toán là.
Đối với câu chuyện ta tranh luận ngày hôm nay.
Là anh phải đặt.
Cái bài toán đường sắt cao tốc này.
Trong tổng thể lớn hơn.
Các hình thái vận chuyển khác.
Và phát triển.
Và cái thứ hai.
Là ngay phát triển những loại hình kia.
Thì anh lại phải nhìn lại đường sắt.
Nếu anh quyết.
Nếu anh có quyết ngay bây giờ.
Thì cũng thì phải 10 năm sau nó mới.
Hiện thực hóa được.
Tức là tóm lại là vẫn cần.
Trong thời điểm này.
Nhưng mà thời điểm chúng ta đang tính là 10 năm nữa.
Về cái nhu cầu là Việt Nam đã cần hay chưa cần.
Cái hệ thống đường sắt cao tốc.
chúng tôi hoàn toàn chia sẻ quan điểm và ý kiến của anh thành
Nhưng tôi muốn nói rõ hơn một chút thôi.
Tức là nếu xét về mặt tốc độ.
Thì xã hội đang ở cái giai đoạn.
Mà có thể nói mọi cái cần phải nhanh hơn.
Tốc độ nhanh hơn.
Trong tất cả các lĩnh vực.
Có thể nói là như vậy.
Thế thì rõ ràng là với cái tốc độ của đường sắt hiện nay.
40-50 cây, chưa đến 60 cây.
Thì rõ ràng là quá lạc hậu.
Nó là tốc độ của hàng trăm năm trước đây.
Vì thế cái việc mà đuổi theo cái tốc độ nhanh hơn.
Thì là tất yếu.
Và đây là cái để chúng ta đặt ra vấn đề.
Là phải xây dựng cao tốc.
Cái thứ hai là tính đồng bộ hóa.
Của hệ thống vận tải.
Chúng ta đã có cái hệ thống đường hàng không.
Đường bộ, đường thủy.
Thế nhưng mà đường sắt thì quá lạc hậu.
Đấy là chưa kể chúng ta lại là cái hình chữ S.
Nó dài dằng dặc.
Thế thì rõ ràng là nếu phải tính đồng bộ.
Và đặc biệt là hệ thống logistics.
Thì chúng ta đang rất cần hệ thống đường sắt.
Đấy là chưa kể chúng ta nói rằng là.
Nếu mà đi vận tải hành khách.
Thì đường sắt cao tốc thì lại không cạnh tranh được.
Với máy bay.
Nếu trên 500 km.
Nhưng mà nếu mà vận tải hàng hóa.
Thì trên 5 triệu km thì là đường sắt lại là số 1.
Thế thì rõ ràng là cái yêu cầu về tốc độ.
Là cần thiết cho vấn đề vận tải hàng hóa.
Và đặc biệt là cho cái hệ thống vận tải nói chung.
Xin cảm.
Đường sắt cao tốc được coi là hình mẫu.
Của giao thông hiện đại.
Và hiện đang được vận hành ở một số nước trên thế giới.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Phóng sự sau đây của chúng tôi.
Đường sắt cao tốc là một kiểu vận tải hành khách.
Đường sắt hoạt động nhanh hơn rất nhiều.
So với tốc độ đường sắt thông thường.
Loại hình đã xuất hiện trên thế giới.
Từ nhiều thập kỷ trước.
Nhật Bản có Shinkansen cuối thập niên 60.
Pháp có TG.
tgv năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Kéo theo nhiều nước châu Âu khác.
Trung Quốc có hệ thống đường sắt cao tốc lớn nhất.
và phát triển nhanh nhất thế giới.
Loại hình giao thông này.
Gần đây nhanh chóng phổ biến toàn cầu.
Có mặt tại Hàn Quốc, Ấn Độ, Ả Rập Saudi.
Nga, Iran và Maroc.
Tuy nhiên cũng phải thừa nhận một thực tế.
Nhiều nước có tiềm lực kinh tế.
Mạnh hơn nước ta trong khu vực và trên thế giới.
Cũng chưa tính đến việc đầu tư.
Đường sắt tốc độ cao đắt đỏ.
Đầu tư đường sắt cao tốc theo ý kiến của các chuyên gia.
Cần chú ý đến nhiều yếu tố.
Về công nghệ.
Nên tính đến thiết kế tổng thể của hệ thống.
Chứ không chỉ chú trọng vào các phần riêng lẻ.
Như cơ sở hạ tầng hay đầu máy.
Các nước sở hữu công nghệ đường sắt cao tốc.
Như Nhật Bản, Trung Quốc, Pháp, Đức.
Đều có những điểm mạnh và điểm yếu riêng.
Và Việt Nam nếu xây dựng.
Cần có sự chọn lựa phù hợp.
Cho một hệ thống tiêu chuẩn của riêng mình.
Về chi phí đầu tư.
Chính phủ có thể áp dụng hình thức đối tác công tư PPP.
Để huy động vốn.
Sau đó nhà nước vận hành.
Hoặc cho phép các công ty tư nhân quản lý.
Trong thời gian 20 năm hoặc 50 năm.
Một quốc gia cần lường trước.
Việc có nguy cơ vượt dự toán.
Và có kế hoạch đối phó.
Trên thực tế, Ấn Độ đang vay đến 85.
Vốn của Nhật Bản.
Để xây dựng đường sắt cao tốc Mumbai-Ahmedabad.
Dài hơn 500 km.
Không có lãi trong vòng 15 năm.
Điều quan trọng không kém.
Là giá vé có hấp dẫn với khách hàng.
Và cạnh tranh với các loại hình vận tải khác hay không?
Tại Anh, ghế hạng sang trên đường sắt cao tốc.
Nối London đến Paris, Pháp.
Có giá khoảng 350 đô la Mỹ mỗi chiều.
Nhưng giá vé đặt trước nhiều ngày.
Kém tiện nghi hơn.
Chỉ ở mức 50 đô la Mỹ.
Dù thế nào, việc nghiên cứu đầu tư.
Xây dựng đường sắt cao tốc.
Cũng cho thấy niềm tin vào phát triển kinh tế.
Của Việt Nam trong tương lai.
Như phóng sự vừa rồi.
Thì các ông đã thấy rằng là.
Đường sắt cao tốc thì được áp dụng.
Ở một số các nước tiên tiến hiện đại.
Thế thì Việt Nam áp dụng thì liệu có phù hợp hay không?
Ở nhiều nước châu Âu chẳng hạn.
Lịch sử đường sắt là họ có rất là lâu rồi.
Họ nâng cấp.
Hay là xây mới.
Thì nó vẫn có những vấn đề.
Mà Việt Nam nên soi vào để học hỏi.
Và đấy cũng là một cái để đánh giá.
Những cái rủi ro.
Và qua đó nếu chúng ta lựa chọn.
Là xây dựng cái đường sắt cao tốc.
Dù là phương án nào.
thì sẽ có những vấn đề
chỉ có để né những cái chuyện này
Cái thứ nhất là vấn đề an toàn.
Đây vẫn là câu chuyện.
Dù ở nước phát triển hay đang phát triển.
mặc dù ở nước đang phát triển có thể là lớn hơn
Rất an toàn.
Câu chuyện thứ hai là câu chuyện hiệu quả và cách thức vận hành.
Tôi có quen với anh Nhật.
Thì anh nói rằng là.
Cái công ty tư nhân Nhật Bản ấy.
Mà vận hành cái đường sắt cao tốc ấy.
Tốc độ rất là cao.
Thì họ làm ăn cũng có lúc rất khó khăn.
Nhưng mà sau.
Này thì họ cũng có hiệu quả hơn.
Hiệu quả vận hành là.
Họ được quyền khai thác dịch vụ.
Dọc cái tuyến đường.
Cao tốc ấy.
Không đơn thuần chỉ là.
Vé bán và chạy tàu.
Hay là giá tiền vận chuyển hay gì đó.
Mà là cả cái dịch vụ ăn.
Cho nên là họ mới có hiệu quả được.
Chúng ta học hỏi để mà.
Cái quá trình nếu chúng ta quyết làm.
Thì cái quá trình vận hành nó.
Để đảm bảo cho các công ty.
Hay là ai đó vận hành, nó có.
Và tránh được những cái tác động.
Không mong muốn.
Như là an toàn.
Nếu như đường sắt đó được xây dựng bằng vốn tư nhân.
Nó dạng kiểu BOT đó.
Mà đặc biệt là do nước ngoài họ làm.
Chúng tôi hoàn toàn bỏ phiếu ủng hộ.
Để cho họ làm thật nhanh càng tốt.
Bởi vì rõ ràng.
Là cái hấp dẫn của nó là rất cao rồi.
Đặc biệt là chúng ta nếu mà nhìn vào cái kiểu như là tắc nghẽn giao thông như Hà Nội.
Thì rõ ràng là hệ thống đường ngầm, metro rồi các loại cao tốc khác.
Là rất cần thiết.
Thế còn nếu mà xây dựng.
Bằng vốn ngân sách.
Mà lại là vốn đi vay.
Sau cùng chúng ta lại phải trả.
Và đặc biệt trong quá trình vay và xây đó nó lại đội vốn.
Nó lại trượt giá rồi nó lại nợ nần đầm đìa.
Thì chúng tôi e rằng là còn phải suy nghĩ rất kỹ.
Đấy, quan điểm của tôi là như vậy.
Vừa rồi các ông cũng đã nhắc đến một số kinh nghiệm của các nước.
Mà đã có cái hệ thống đường sắt cao tốc.
Ví dụ như Trung Quốc chẳng hạn.
Thì ông có thể đưa ra những ví dụ cụ thể.
Những cái bài học cho Việt Nam.
Nếu như chúng ta khởi công.
Cái dự án này thì nó cái gì mà chúng ta có thể học được?
Trung Quốc phát triển rất là ồ ạt.
Thì không phải.
Là không có những cái xung đột.
Để đảm bảo cái tính hài hòa đồng bộ giữa các loại hình.
Và chúng ta biết là.
Trung Quốc thì nhiều tiền.
Nên là cái.
Chi phí của họ là rất.
Có thể không phải là cái tốt nhất đứng về góc độ chi phí.
Để phát triển cái hệ thống.
Giao thông hạ tầng.
Cái bài học thứ hai mà chúng ta vẫn thấy thường xuyên ấy.
Là cái vấn đề an toàn.
Của hệ thống đường sắt cao tốc.
Đâu đó thời điểm này thời điểm kia nó vẫn.
Và cái tai nạn của đường sắt cao tốc thì ta biết là khá là.
Khủng khiếp trong nhiều trường hợp so sánh với tai nạn máy bay.
Đúng không? Tai hại máy bay. Cho nên là cái.
Tác động đến lòng tin, đến cái dư âm về mặt.
Là nó rất là xấu.
Và cái thứ ba là cái quản lý của Trung Quốc, người ta biết là.
Cũng không phải là mẫu mực.
Cái việc mà người.
Đứng đầu ngành đường sắt Trung Quốc đã từng.
Dính líu vào những cái vụ án lớn.
Của Trung Quốc thì nó cũng cho thấy cái.
Cái điều đó.
Như vậy là.
Cạnh cái mặt tích cực.
Cùng với nhiều nước khác ta học thì.
Tôi nghĩ là Trung Quốc cũng có ba cái bài học rất là lớn.
Tôi cũng rất chia sẻ với những cái bài học mà anh Thành vừa đưa ra.
Đặc biệt là vấn đề an ninh.
Tôi có cảm nhận rằng là nếu mà tốc độ 350 km một giờ đó.
Với cái tình hình an ninh hiện nay.
Với cái nhận thức dân trí hiện nay và cái cơ chế quản lý an toàn hiện nay.
Có lẽ tôi cũng không dám đi.
Bài học số 2 rất quan trọng đó là.
Chúng ta phải đảm bảo là không được rơi vào bẫy nợ.
Bởi vì qua mấy cái bài học.
Rất nhẫn tiền thôi.
Của Hà Nội, của Hồ Chí Minh.
Về làm metro rồi làm đường sắt ở trên cao đó.
Thì thấy rằng là.
Đội vốn gấp 2 đến 3 lần.
Và nó kéo dài gấp vài ba lần thời gian.
Và cuối cùng là một loạt các cái hiện tượng.
Tiêu cực xảy ra.
Thì rõ ràng là với một cái độ dài cả nghìn km.
Và với một cái sự phức tạp hơn rất nhiều lần.
Về mặt công nghệ cũng như về mặt chi phí.
Thì rõ ràng đây là một cái bài toán mà có thể nói là.
Không cần học đâu xa, học ngay trong nước.
Đã có thể là những bài học cực kỳ đắt đỏ rồi.
Bài học thứ ba đó, đó là vấn đề về anh phải huy động vốn.
Để tránh cái trường hợp mà.
Dự toán ban đầu để suôn.
Để có thông qua có vẻ nghe rất ngon lành.

1.500 km nghe rất ngon lành.
Nhưng chúng ta phải nhìn ngay vào Ấn Độ.
Ấn Độ làm có 500 km thôi.
Mà là 15 tỷ đô la.
Mà phải đến 2023 mới xong.
Mà 15 năm đầu là không có lãi.
Thì rõ ràng đây là một cái bài toán về chi phí thu chi.
Là cực kỳ là nghiêm ngặt.
Và nó không phải là đùa cho bất kỳ một cái khoản chi.
Dù là nhà nước hay là tư nhân.
Và nhất là tư nhân.
Còn về mặt công nghệ rõ ràng chúng ta là đi từ số 0.
Chúng ta hiện nay là mới chỉ làm chủ.
Cái công nghệ mà 40 km một giờ.
Còn 200 đến 350 là hoàn toàn phụ thuộc vào nước ngoài.
Chúng ta sẽ phụ thuộc vào tất cả.
Và nước ngoài.
Họ có thể làm bắt chúng ta làm mình làm mẩy.
Để chúng ta phải thần phục họ và cuối cùng là phải phụ thuộc vào họ.
Thì đây rõ ràng một bài toán cực kỳ đắt đỏ.
Với cái tình hình mà đầu tư công.
Như hiện nay ở Việt Nam.
Thì chúng ta thấy là những cái dự án mà kinh phí lớn.
Thì đôi khi nó tạo ra nguy cơ là không tạo thêm động lực cho mọi người.
Mà nó ngược lại.
Thì nó lại tạo ra một cái gánh nặng.
Về kinh tế.
Đây có phải là một cái vấn đề mà đặt ra đối với cái dự án?
Đường sắt cao tốc hiện nay.
Tôi nghĩ là đúng như vậy.
Về nguyên lý thì nhà nước.
Có vai trò trong đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng.
Bình thường đầu tư nhà nước mà không vào lĩnh vực này.
Thì nhiều khi nó dẫn đến cái thoái lui đầu tư.
Khu vực tư nhân.
Hay là đầu tư xã hội.
Và như vậy nó làm giảm tốc.
Tăng trưởng phát triển.
Thế còn đầu tư vào kết cấu hạ tầng.
Thì là cái mà lời khuyên các nhà kinh tế là nên.
Vì nó có thể.
Tạo ra cái hiệu ứng.
Gọi là không làm thoái lui.
Mà lại hiệu ứng là.
Lôi cuốn đầu tư tư nhân.
Một cái hình ảnh rất là đơn giản.
Nếu mà các làng xã có đường xá tốt ấy,
Thì cái hoạt động kinh doanh.
Tư nhân nó sôi động hơn.
Thế nhưng mà đi sâu.
Thì đấy là nguyên lý.
Thì câu chuyện nó khác một chút.
Có rất nhiều ràng buộc.
Cái ràng buộc thứ nhất.
Là tài chính.
Ví dụ chúng ta hãy trao đổi là vấn đề ngân sách.
Vấn đề nợ công.
Và những cái nợ công ấy có thể dẫn đến cái rủi ro.
Mà không tốt là khủng hoảng.
Thì nó tác động rất là xấu.
Cái rủi ro thứ hai ấy,
Là nhà nước ấy.
Thì bao giờ cũng là bộ máy.
Cho nên là.
Chuyện khai phóng.
Thậm chí là những chuyện tham nhũng.
Rồi những cái chuyện ấy.
Và tư nhân thì nó.
Không có hoặc là nó giảm rất là nhiều.
Đấy, chính vì vậy.
Mà càng ngày người ta càng thấy rằng là.
Kết cấu hạ tầng.
Mặc dù vai trò nhà nước rất là quan trọng.
Thế nhưng mà nên ngày càng huy động.
Nguồn lực của tư nhân.
Tiền họ thì họ yêu quý mà.
Nếu mà anh mà lại xây dựng xong.
Cuối cùng là anh lại trở thành một con nợ.
Chìm trong con nợ.
Quốc gia nợ nần.
Khủng hoảng nợ.
Như kiểu Brazil, Argentina đó.
Thì rõ ràng đây là một cái.
Một hành động tự sát.
Được thì không nhiều.
Không đáng kể.
Trong khi nó mất.
Có thể là mất toàn bộ lòng tin.
Thậm chí cả.
Mất không phải chỉ là lòng tin nữa.
Và có thể cả thể chế nữa.
Thế cho chúng tôi rằng là trước hết.
Là cần phải có cái phương án cụ thể.
Các cái phương án này nó phải đảm bảo hai yêu cầu.
Một là đảm bảo hiệu quả.
Với cái an ninh.
Ở mức độ tối đa.
Cái thứ hai đảm bảo.
Cái độ an toàn về tài chính.
Đặc biệt là cái nguồn vốn ở đâu ra.
Cũng như là cái quá trình quản lý nguồn vốn đó.
Để nó không đảm bảo rằng là.
Xây dựng theo phương án.
Chìa khóa trao tay.
Tức là 26 tỷ là 26 tỷ.
không phải là hai mươi sáu tỷ là ban đầu
Sau đó là 126 tỷ được.
chỉ khi chúng ta giải quyết được bài toán đó
Chúng ta mới dám làm và lên làm.
Còn nếu không.
Chúng tôi e rằng là với cơ chế hiện nay.
Thì cái sự phản đối nó sẽ nhiều hơn.
Là tiếng nói đồng thuận.
Và cái câu hỏi cuối cùng.
Là chúng tôi mong muốn ở đây là.
Để đi đến đưa ra một cái quyết định.
Về việc đầu tư dự án.
Gọi là đại dự án này.
Hoặc là siêu dự án này.
Thì những điểm gì cốt lõi?
Mà các bộ ngành cần phải chú ý?
Tôi thì cho rằng là.
Trước hết cần phải đảm bảo tính đồng bộ.
Tức là anh phải.
Anh chỉ triển khai xây dựng hệ thống đường sắt này.
Trên cơ sở một kế hoạch tổng thể.
Về hệ thống giao thông vận tải.
Tức là có sự kết nối giữa các loại hình.
Rồi có cái hệ thống logistics để truyền tải.
Để nó đảm bảo tính hiệu quả và tính đồng bộ.
Đây như là một trong những tiền đề.
Thứ hai là anh phải đảm bảo là.
Cái tính xã hội hóa cao nhất.
Và tốt nhất là có thể.
Là nhà nước nên có cơ chế để khuyến khích.
Bot toàn bộ dự án.
Thì e rằng là.
Chúng tôi cho rằng đấy là phương án tốt nhất.
Nhưng mà cũng rất là khó.
Bởi vì đây là một dự án.
Mà đòi hỏi vốn lớn và lại hoàn vốn chậm.
Thậm chí là không có lãi trong vài chục năm đầu.
Thì e rằng tư nhân họ cũng rất là ngại.
Cái thứ ba là phải đảm bảo được.
Cái việc vận hành.
Nó an toàn cao nhất.
Bao gồm cả.
Vận hành về mặt vận tải.
Bao gồm cả vận hành về chi phí.
Để không việc mà biến mỗi một ngày vận tải.
Lại trở thành một cái ngày một đội thêm vốn.
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng.
Là cần phải thực hiện một cái sự minh bạch.
Minh bạch rồi thẩm định.
Đánh giá phản biện.
Sao cho mức độ khách quan cao nhất.
Và tầm quốc tế.
Chứ không phải là loanh quanh mấy cái ông.
Rồi phản biện kín với nhau.
Rồi là lợi ích nhóm trong đó.
Chống lợi ích nhóm là một trong những yêu cầu hàng đầu.
Để đảm bảo cái phương án này.
Mang tính khả thi và vì lợi ích quốc gia.
Dạ vâng, đưa ra 4 điểm.
Xin mời ông Thạnh.
Tôi thì ngắn gọn thôi.
Cái điểm thứ nhất là.
Các phản biện thì cũng đã có nhiều.
Các cái phương án tất nhiên mình còn tiền khả thi.
Còn khả thi.
Nhưng mà cái đầu tiên ấy.
Là xem xét một cách nghiêm túc.
Dựa trên những cái đánh giá.
Là khách quan.
Và có cái nhìn tổng thể.
Cái thứ hai.
Cái thể chế.
Là cái cách thức.
Tổ chức triển khai thực thi.
Là phải quyết liệt.
Và chịu một cái sự giám sát.
Cũng rất là độc lập.
Như là cái quá trình.
Đánh giá cái tiền khả thi.
Và khả thi.
Và cái thứ.
cái thứ bốn
Muốn nói gì thì nói.
Thì cái và là bài học.
Việt Nam rất là nhiều về hạ tầng.
Tức là không bao giờ được quên.
Cái câu chuyện bảo dưỡng.
Và cái cách thức.
Quản lý cho nó hiệu.
Vận hành cái dự án cho nó hiệu quả nhất.
Khi nó đi vào thực thi.
Dạ vâng, xin cảm ơn ý kiến của hai ông.
Những cái điểm đấy là những điểm.
Mà tôi nghĩ rằng là rất là then chốt ở đây.
Liên quan đến đều công đều nhấn mạnh đến.
Việc là phải tổng thể, mang tính chất tổng thể.
Rồi minh bạch và cái sự vận hành.
Để cho nếu như.
Dự án này mà có được quyết định thì chúng ta.
Có thể là thực hiện được.
Thưa quý vị và các bạn, đường sắt cao tốc.
Bắc Nam là một dự án rất lớn.
Về quy mô đầu tư, chi phí lớn.
Và quyết định theo phương án nào?
Thì đều có những lý lẽ của nó.
Chính bởi vậy mà sau 10 năm.
Nó vẫn là dự án thu hút.
Nhiều ý kiến tranh luận nhất của các chuyên gia.
Các nhà kinh tế.
Hy vọng với các cuộc thảo luận cởi mở, thẳng thắn.
Sẽ giúp cho chúng ta đưa ra những quyết định.
Những quyết sách mang lại.
Hiệu quả, bảo đảm tính khả thi.
Được sự ủng hộ rộng rãi của người dân.
Đã đến trường quay.
Và đã thảo luận, đã đưa ra nhiều ý kiến rất là sâu sắc.
Và xin hẹn gặp lại.
Quý vị và các bạn trong khung giờ này tuần sau.